Vẫn yêu cầu cán bộ chiến sĩ làm nhiệm vụ nghiêm túc, nâng cao tinh thần trách nhiệm, thể hiện văn hóa ứng xử.
Văn minh lịch sự khi tiếp xúc với người dân.
Sáng ngày mùng 7 thì lực lượng cảnh sát giao thông đã triển khai tất cả các lực lượng về công tác tiếp dân.
Quân số ứng trực cũng như là tạo mọi điều kiện cho công dân đến giải quyết các thủ tục về đăng.
Ký xe cũng như xử lý vi phạm trong dịp đầu năm được thuận lợi và an toàn nhất. Bên cạnh đó thì.
Công tác tiếp dân cũng phòng chống dịch Covid theo cái quy định của ngành cũng như là công tác tiếp dân.
Được an toàn chu đáo trong những ngày đầu xuân. Không khí làm việc nghiêm túc, quyết tâm và tinh.
Thần vì nhân dân phục vụ trong những ngày đầu năm mới đã góp phần xây dựng hình ảnh đẹp của lực.
Lượng công an thành phố Đà Nẵng trong lòng người dân. Từng cán bộ chiến sĩ công an thành phố cũng.
Đạt quyết tâm bước vào năm mới với khí thế thi đua lập nhiều thành tích và thắng lợi mới.
Tại Quảng Ngãi, gần 250 tân binh cũng đang chuẩn bị lên đường nhập ngũ tham gia Công an Nhân dân vào.
Ngày 16 tháng 2 tới. Rất nhiều trong số đó vừa tốt nghiệp các trường đại học cao đẳng nhưng vẫn quyết.
Định viết đơn tình nguyện nhập ngũ. Bởi với các em, đây không chỉ là trách nhiệm mà còn là vinh dự.
Khi được tiếp bước cha anh thực hiện nhiệm vụ thiêng liêng bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Những ngày này, gia đình thanh niên Đinh Minh Hậu, 24 tuổi, thôn Mai Lãnh Hữu, xã Long Mai, huyện Minh Long.
Tỉnh Quảng Ngãi luôn rộn ràng tiếng cười. Vừa tốt nghiệp trường Đại học Nông Lâm Đại học Huế, Đinh Minh Hậu đã.
Quyết định tình nguyện viết đơn nhập ngũ vào Công an Nhân dân. Đây là ước mơ từ nhỏ được học tập và.
Rèn luyện trong môi trường quân ngũ công an nhân dân sẽ thành hiện thực.
Em đã tự nguyện đăng ký thực hiện tham gia nghĩa vụ công an nhân dân. Sau khi mà nhận được lệnh.
Gọi nhập ngũ vừa rồi thì em rất là phấn khởi cũng như là tự hào và háo hức cho đến ngày nhập ngũ.
Trường hợp công dân Phạm Văn Diên, 23 tuổi, ở xã Ba Cung, huyện Ba Tơ, mong muốn được làm nhiệm.
Vụ lâu dài trong ngành công an nên vừa tốt nghiệp trường đại học luật, Phạm Văn Diên đã đăng ký.
Tình nguyện nhập ngũ vào công an. Nguyện vọng của em khi tham gia nghĩa vụ công an là mong muốn có thể.
Góp một phần sức lực, trí tuệ cho các lực lượng công an trong công tác đấu tranh đảm bảo an ninh.
Quốc gia và trật tự an toàn xã hội.
Sẵn sàng chờ ngày lên đường là tâm lý chung của các thanh niên nhập ngũ đợt này. Những hoạt động thăm.
Hỏi, động viên ân cần là động lực giúp họ vững vàng hơn khi bước vào môi trường mới với tính kỷ luật.
Và tập thể rất cao. Thực hiện công tác tuyển quân năm 2022 đảm bảo đúng tiến độ, số lượng và chất.
Lượng. Công an tỉnh Quảng Ngãi được giao tuyển gần 250 công dân, trong đó có 27 công dân đã tốt.
Nghiệp đại học, 30 công dân tốt nghiệp cao đẳng. Đây là niềm tự hào của gia đình khi con em.
Tình nguyện tham gia nhập ngũ vào Công an Nhân dân.
Gia đình rất là mong muốn sau khi con hoàn thành 2 năm nghĩa vụ.
cha anh đi trước đây là môi trường học tập rèn luyện để thanh niên ngày mùa trưởng thành hơn

có single outt leonard james and john williams speel cho được trong lượng binh minhmonday tidal